Thưa quý vị, liên quan tới vụ cướp tại phòng giao dịch Phước Đông, chi nhánh ngân hàng Vietinbank, thị xã Trảng Bàng.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Siêu Tuyên, Raman Thong và Rơ Cõm Gu.
cùng chú tại Gia Lai để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, ba đối tượng trên đã dùng hai khẩu súng và 100 viên đạn đến phòng giao dịch Phước Đồng, chi nhánh ngân hàng Vietinbank.
Đối tượng Siêu Tuyên đã mang theo hai khẩu súng vào khống chế bảo vệ, tuy nhiên do thấy có nhiều người nên đã không dám thực hiện hành vi mà bỏ chạy ra ngoài.
Cùng với Rơ Ma Thoang tẩu thoát, rồi gọi điện cho Rờ Cõng Gu rộng lấy xe trở về nhà trọ lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ được cả ba đối tượng trên.
Thu giữ hai khẩu súng rulo, 73 viên đạn, 14 viên đạn đầu màu vàng, 13 vỏ đạn, hai xe mô tô và một số tăng vật có liên quan.
cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ được cả ba đối tượng trên thu giữ hai khẩu súng rulo bảy mươi ba viên đạn đầu màu và một xe xe xe

cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ được cả ba đối tượng trên thu giữ hai khẩu súng rulo bảy mươi ba viên đạn đầu màu và một xe xe xe
Cơ quan công an đang điều tra vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 và các đơn vị có liên quan. Quá trình mở rộng điều tra đã xác định Phạm Quốc Văn có thỏa thuận chi tiền.